Trong những năm qua, cứ mỗi độ xuân về Tết đến, cùng với cả nước, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị phát động toàn thể cán bộ, công nhân viên chức và người dân các địa phương hưởng ứng Tết trồng cây đã mang lại hiệu quả thiết thực chống sa mạc hóa, biến đổi khí hậu, đem lại lợi ích kinh tế cũng như bảo vệ môi sinh môi trường sống trong lành cho nhân dân.
Các xã vùng biển của huyện Triệu Phong có diện tích đất cát rộng lớn, với diện tích hơn 9.000 hecta. Những năm qua, cùng với việc trồng rừng tại vùng gò đồi, vùng đồng bằng, huyện Triệu Phong đã chú trọng việc trồng rừng tại các xã vùng cát và nghiên cứu đưa vào thử nghiệm các loại cây thích nghi với thổ nhưỡng của vùng đất.
Một số loại cây đã phát triển tốt, có giá trị kinh tế cao như keo lưỡi liềm, tràm hoa vàng, dương liễu.
Từ một vùng đất cát bạc màu hoang hóa, giờ đã được phủ một màu xanh của những cánh rừng và giờ đây rừng đã phát huy tốt vai trò chống sa mạc hóa, chống hiện tượng xâm thực của biển và hiện tượng biến đổi khí hậu khắc nghiệt ở địa phương.
Khoảng vào ngày mùng 3 hoặc 4 Tết là hàng năm chúng tôi tổ chức trồng rừng cho tất cả các địa bàn trên toàn xã, gồm có là rừng ở những cái khu vực tập trung ở ven biển hoặc những khu vực ở là trên cát theo cái quy hoạch. Mục đích.
Làm thế nào duy trì tốt cái độ che phủ rừng của xã Đức Vân là hàng năm bảo đảm là 37,7%.
Huyện Triệu Phong có tổng diện tích đất rừng hơn 16.000 hectare, trong đó đất rừng tự nhiên là 782 hectare, đất rừng trồng gần 15.300 hectare. Bình quân mỗi năm huyện Triệu Phong trồng mới hơn 60 vạn cây phân tán.
Nhờ thực hiện tốt phong trào trồng cây gây rừng cũng như công tác quản lý nhà nước về phát triển vốn rừng nên rừng đã đem lại hiệu quả thiết thực. Đến nay, tỷ lệ che phủ rừng trên địa bàn toàn huyện đã đạt hơn 42.
Chỉ đạo kiểm lâm địa bàn giúp cho các xã xây dựng các cái phương án, kế hoạch bảo vệ rừng ở cơ sở. Thứ hai là tăng cường cái công tác quản lý rừng, theo dõi diễn biến rừng kịp thời, tăng cường thường xuyên kiểm tra cái công tác sản xuất giống cây lâm nghiệp, vườn ươm để đôn đốc các cái chủ rừng trồng rừng đúng mùa vụ, đảm bảo quy trình kỹ thuật để góp phần nâng cao cái năng suất cây trồng.
Thực hiện lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, rừng là vàng.
Chúng ta phải bảo vệ và phát triển rừng. Những năm qua, huyện Triệu Phong đã triển khai tốt việc trồng rừng hàng năm nên tỷ lệ rừng trồng trên địa bàn không ngừng tăng lên.
Rừng đã trở thành lá phổi xanh, đem lại môi trường sống trong lành cho nhân dân, góp phần chống hiện tượng sạt lở đất do thiên tai gây ra và phát huy tốt vai trò chống biến đổi khí hậu hiện nay.